Với hành vi bắt giữ người trái pháp luật, đối tượng Nguyễn Tiến Nam sinh năm 1992.
Trú tại khu phố Bàn Nham Bắc, phường Hòa Xuân Tây đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra.
Theo kết quả điều tra bước đầu, khoảng 14 h ngày 2 tháng 3, Nguyễn Tiến Nam cùng đồng bọn đã bắt giữ trái pháp luật.
Trần Thanh Phi và Lê Hồ Quy Thưởng cùng chú tại khu phố 2 phường Hòa Vinh để đòi nợ.
Sau khi lần lượt đưa Phi Thưởng về nhà của Nam rồi nhà của một số đối tượng trong nhóm Nam ở Hòa Xuân Tây.
Các đối tượng đã có hành vi dùng dây chói tay đánh đập, yêu cầu Phi thưởng viết giấy nợ và gọi điện cho người nhà.
Mang tiền đến trả nợ mới được về.
Trong chiều ngày 16 tháng 3, sau khi phát hành thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lực lượng công an cũng đã tiến hành khám xét nơi ở của Nguyễn Tiến Nam để củng cố hồ sơ phục vụ công tác điều tra.
Được biết, đối tượng Nguyễn Tiến Nam từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Vừa ra tù cách đây chưa lâu, nay đối tượng lại tiếp tục phạm tội.